Tài chính quốc gia, hệ thống các tổ chức tín dụng đã xử lý được khoảng 95.000 tỷ đồng nợ xấu, trong đó xử lý qua thu hồi nợ, bán tài sản bảo đảm chiếm khoảng 52,6% tổng giá trị nợ xấu được xử lý, bằng nguồn dự phòng rủi ro chiếm 26,6%, bán cho VAMC chiếm 21%. Chất lượng tín dụng theo báo cáo cũng cho thấy đã được cải thiện nhất định.
Đồng thời phải tích cực tái cơ cấu, nâng cao chất lượng tín dụng để tăng sức đề kháng cho chính mình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân. Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin bổ ích và lý thú.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.